Cách đây 70 năm về trước, vào ngày 11 tháng 6 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi.
Thi đua ái quốc nhằm khơi dậy tinh thần yêu nước của đồng bào và chiến sĩ cả nước. Những lời dạy.
Của người đã và đang được cụ thể hóa và đem lại những hiệu quả thiết thực. Phóng sự ghi nhận tại.
Tỉnh Bắc Kạn sau đây sẽ cho chúng ta thấy sức lan tỏa từ lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch.
Hồ Chí Minh vẫn vẹn nguyên cho đến ngày hôm nay. Khu vườn này trước đây vốn cằn cỗi, dưới bàn tay.
Lao động của gia đình bà Lường Thị Phúc giờ đã rợp màu xanh của cây ăn quả. Mỗi năm gia đình bà Phúc.
Ở xã Vi Hương, huyện Bạch Thông có thu nhập hàng trăm triệu đồng từ khu sản xuất này. Không chỉ làm.
Giàu cho gia đình, hàng năm gia đình bà còn hỗ trợ các chị em trong xã. Nhờ vậy đã có hàng chục hộ.
Thoát nghèo và cận nghèo vươn lên trong cuộc sống.
Một số hộ hội viên trong thôn và trong xã là còn nghèo, cho nên là tôi cũng cho tạo điều kiện cho các hộ ấy vay.
Để chăn nuôi lợn thì cung cấp thức ăn đến khi xuất chuồng thì mới trả vốn, còn phân bón thì khi thu hái xong.
Thì mới bắt đầu trả. Thì nói chung là mấy năm nay thì cũng giúp đỡ được khá nhiều hội viên trong thôn, trong xã.
Đến thôn Nà Lại, xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm hôm nay, ấn tượng đầu tiên là con đường dài gần 2 km dẫn vào thôn đã được đổ bê tông sạch sẽ.
Để có được điều này, ngoài nỗ lực của người dân thì có công sức rất lớn của ông Ma Văn Tình, là một trong những trưởng thôn gương mẫu.
Ông đã đến từng nhà vận động người dân góp công góp của, hiến hơn 1.200 mét vuông đất để làm đường, chung sức xây dựng nông thôn mới.
Nhờ của nhà nước, Đảng thì giúp nguồn vốn cho thôn thì thứ nhất là cũng huy động bà con hiến đất.
Xong là hộ nào có đất thì trưởng thôn chúng tôi là đi từng hộ một đến trao đổi, thì các hộ thì cũng thỏa thuận thì nhất trí.
Đến hôm nay thì thôn Nà Lại chúng tôi là được đường bê tông hóa là đi lại rất dễ.

Làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, mình phải luôn luôn nêu.
Thấm nhuần tư tưởng thi đua yêu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 70 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Phong trào thi đua yêu nước đã trở thành phong trào quần chúng, huy động sức mạnh tổng hợp của nhân dân.
Trong tỉnh Bắc Kạn, từ đó tạo động lực tinh thần, khí thế cách mạng mạnh mẽ.